Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị tổng kết đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động.
người việt nam ưu tiên dùng hàng việt nam giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Sau 6 năm triển khai đề án, hệ thống phân phối hàng hóa đã được phát triển rộng khắp trên cả nước.
Thiết lập trên 100 điểm bán hàng Việt Nam với tên gọi Tự hào hàng Việt Nam tại 61 địa phương.
Đến nay, hàng Việt chiếm trên 90% trong các cơ sở phân phối của doanh nghiệp trong nước.
Chiếm từ 60 đến 96% tại các hệ thống siêu thị nước ngoài tại thị trường nội địa.
Tỷ lệ hàng Việt tại các chợ, cửa hàng tiện lợi chiếm từ 60% trở lên.
Tuy nhiên, hàng Việt hiện phải chịu sức ép cạnh tranh của FTA.
Chính vì thế, Bộ Công Thương kiến nghị cần phải tiếp tục triển khai cuộc vận động trong tình hình mới.
Vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội, đẩy mạnh kết nối doanh nghiệp từ sản xuất đến tiêu dùng.
Đặc biệt là thương mại điện tử cả trong và ngoài nước để mở rộng thị trường tiêu thụ hàng Việt Nam.